Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, chiều nay tại Cần Thơ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ.
Đã tiếp xúc cử tri đến từ các xã thị trấn của huyện Phong Điền.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri kiến nghị một số vấn đề liên quan tới nhiều lĩnh vực như đẩy nhanh tiến độ.
Các công trình giao thông và kè chống sạt lở trên sông Cần Thơ.
Cử tri quan tâm về việc thực hiện nghị quyết 59 của Bộ Chính trị về quy hoạch thành phố Cần Thơ.
Đến năm 2030, nhất là xây dựng nâng cao chất lượng phát triển huyện nông thôn mới Phong Điền thành huyện sinh thái.
Về hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, cử tri đề nghị tăng cường đầu tư các cầu nông thôn.
Thuận lợi cho việc đi lại của người dân.
Tiếp thu ghi nhận ý kiến của cử tri, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao.
Những vấn đề cử tri nêu ra rất thiết thực, đóng góp vào những vấn đề chung của đất nước.
Về các nội dung liên quan đến trách nhiệm của địa phương.
Ủy ban nhân dân thành phố đã trả lời thỏa đáng cho bà con cử tri.
Về biến đổi khí hậu xâm nhập mặn, Chính phủ có nghị quyết 120.
Các bộ ngành trung ương cũng vào cuộc để phát triển bền vững vùng đồng bằng sông Cửu Long.